Toàn tỉnh Quảng Trị hiện có 131 hồ đập thủy lợi, thủy điện phục vụ cung cấp nước tưới cho cây trồng.
Điều tiết lũ, nâng cao năng suất cây trồng, góp phần xoa đói giảm nghèo.
Tuy nhiên, Quảng Trị cũng là địa phương chịu nhiều ảnh hưởng bởi thiên tai, đặc biệt trong mùa mưa bão.
Vì vậy, nhằm chủ động đối phó với những diễn biến bất thường của thời tiết trong những tháng cuối năm 2015.
Tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó chú trọng việc bảo đảm an toàn các công trình hồ đập trên địa bàn tỉnh.
Với hệ thống sông suối dày đặc, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị hiện có khoảng 35 hồ đập lớn nhỏ.
Trong đó có 25 hồ chứa có dung tích trên 100.000 m ba một hồ.
Các hồ chứa có dung tích này hầu hết đã được đầu tư nâng cấp từ năm 2008 đến năm hai nghìn mười.
Hàng năm, đơn vị quản lý sử dụng đều có tu bổ, sửa chữa nên công tác an toàn hồ đập bảo đảm phục vụ sản xuất.
Bên cạnh đó.
Mỗi năm, huyện đều có xây dựng phương án phòng chống thiên tai.
Lồng ghép trong phương án phòng chống lụt bão cho các công trình thủy lợi.
Tuy nhiên, để việc vận hành, sử dụng các công trình hồ đập thủy lợi trên địa bàn huyện Hải Lăng bảo đảm an toàn.
Hiệu quả, chính quyền địa phương đã tích cực triển khai nhiều giải pháp.
tuy nhiên để việc vận hành sử dụng các công trình hồ đập thủy lợi trên địa bàn huyện hải lăng bảo đảm an toàn hiệu quả chính quyền địa phương đã tích cực triển khai nhiều giải phóng

tuy nhiên để việc vận hành sử dụng các công trình hồ đập thủy lợi trên địa phương đã tích cực triển khai nhiều giải phóng